Chính sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay. Thêm một hồi chuông cảnh báo về các loại thực phẩm có chứa chất cần sa nhìn từ vụ việc tại Quảng Ninh. Dù đã được phép.
Hoạt động bình thường trở lại với nhiều quy định nới lỏng hơn, nhưng các bến xe khách liên tỉnh tại Hà Nội vẫn vắng bóng khách. Cùng chuyên gia của chương trình giải đáp về những thắc mắc liên quan tới quy trình cũng như an toàn tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Sau một năm trì hoãn do đại dịch Covid-19, cuộc thi Nữ hoàng chạy trên giày cao gót thường niên tại thủ đô Washington, Mỹ đã chính thức được tổ chức.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh phát sóng vào 11 giờ trưa hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân INTV. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 28 tháng 10.
Thưa quý vị và các bạn, trẻ em là một trong những đối tượng thuộc nhóm yếu thế cần được sự quan tâm bảo vệ.
Trong bất cứ mọi hoàn cảnh nào, bất cứ thời điểm nào.
Và không chỉ trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, việc bảo vệ sức khỏe trẻ em cũng cần phải được thực hiện trong cả những giai đoạn bình thường, dù là ở nhà hay ở trường học hoặc ngoài xã hội.
Cùng với những thông tin vừa điểm qua thì đây sẽ là hai nội dung được chúng tôi nhấn mạnh trong 60 phút sắp tới.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn ngay bây giờ là những điểm nóng đáng chú ý trong 24 giờ qua.

Thông tin cảnh báo đến người dân, học sinh về sự tồn tại ẩn danh của những thực phẩm có chứa chất cần sa hay là chất gây nghiện hiện nay.
Thông tin từ Công an thành phố Hạ Long cho biết, vụ việc các em học sinh sau khi ăn kẹo có kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy tại trường Trung học phổ thông Hoành Bồ xuất phát từ một loại thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ Mỹ, được chiết xuất từ cây cần sa.
thông tin cảnh báo đến người dân học sinh về sự tồn tại ẩn danh của những thực phẩm có chứa chất gây nghiện hiện nay
thông tin từ công an thành phố hạ long cho biết vụ việc các em học sinh sau khi ăn kẹo có kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy tại trường trung học phổ thông hoành bồ xuất phát từ một loại thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ mỹ được chích xuất từ cây cần sa
Để giải quyết những khó khăn đang tồn tại của các doanh nghiệp vận tải hành khách, mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã kiến nghị thành phố các giải pháp tháo gỡ cho doanh nghiệp, trong đó có đề ra giải pháp cụ thể như giảm phí dịch vụ bến bãi, tạo điều kiện cho doanh nghiệp hoạt động để hoạt động vận tải hành khách dần trở lại trạng thái ổn định.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của người dân và các doanh nghiệp vận tải, các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, của Bộ Y tế đã khá rõ ràng và dễ hiểu, nhưng đến nay, lượng người sử dụng xe khách vẫn chưa đông.
Cái tình hình dịch bệnh hiện nay thì chúng ta cũng xác định phải sống chung với dịch, chứ còn bây giờ bảo là hết hẳn thì chắc rất là khó.
Tuy nhiên, cái việc mở ra các cái tuyến vận tải khách liên tỉnh thì cũng tạo cho điều kiện cho các cái hoạt động xã hội.

tuy nhiên việc mở ra các tiến vận tải cho khách dân tỉnh cũng tạo điều kiện cho khách dân tỉnh
Vận tải hành khách trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng như cả nước.
Sẽ còn gặp khó khăn thêm một thời gian nữa.
Khi nào các cơ quan, nhà máy, trường học, cơ sở kinh doanh hoạt động lại bình thường?
Mới có thể khởi sắc.
Nhất là khi vẫn còn một số địa phương chưa thống nhất về cách kiểm soát, quản lý, tổ chức vận tải hành khách.
Gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Tác động tiêu cực đến đà phục hồi của ngành vận tải cũng như cả nền kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, ở thời điểm hiện tại, vấn đề được các cha mẹ học sinh quan tâm nhất.
Đó là khi nào trẻ em được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cùng với đó là những băn khoăn về quy trình tiêm chủng và an toàn tiêm chủng.
Để giải đáp những thắc mắc của người dân về vấn đề này.
Một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với tiến sĩ Nguyễn Công Luật.
Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Quốc gia, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Với tư cách là đơn vị chuyên môn thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Được Bộ Y tế giao cho việc lập kế hoạch triển khai tiêm vaccine cho trẻ 12 đến 17 tuổi.
Gồm có một số nội dung bao gồm đó là việc cung ứng vaccine.
Biên soạn xây dựng tài liệu, tổ chức tập huấn cho các đơn vị.
Để sớm có thể triển khai tiêm vắc xin cho trẻ từ 12.
Đến 17 tuổi. Dạ vâng, vậy thì ngay đầu tháng 11 đã triển khai tiêm vaccine rồi.
Thì đến cái thời điểm này thì cái thông tin về vaccine như thế nào rồi ạ?
Như chúng ta đã biết là hiện nay thì trên thế giới cũng đã triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và vaccine được sử dụng chủ yếu là vaccine Pfizer.
Và Tổ chức Y tế Thế giới thì cũng đã khuyến cáo sử dụng vaccine Pfizer để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và hiện nay ở Việt Nam chúng ta thì Bộ Y tế cũng đã phê duyệt.
Việc sử dụng vaccine Pfizer hoặc là Moderna để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi. Và Việt.
Viện Vệ sinh Trung ương chúng tôi cũng đã dự trù cơ số vaccine.
Để có thể triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi từ tháng 11 năm.
Vâng, Bộ Y tế thì có đưa ra một cái thông điệp là tiêm vaccine cho trẻ em phải tuyệt đối an toàn.
Đồng thời là giao cho Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ tập huấn cho các tỉnh thành phố.
Trong ngày 29 tháng 10 tới đây.
Vậy ông có thể cho biết là cái kế hoạch tập huấn này thì có điểm gì khác biệt so với.
Cho người lớn không ạ?
Trước hết thì về mặt nguyên tắc chung.
Khi mà chúng ta triển khai bất kỳ một loại vaccine phòng covid 19 nào.
Hoặc là chúng ta có thay đổi về nhóm đối tượng.
Thì Bộ Y tế, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và các đơn vị chuyên môn.
Sẽ cần phải tiến hành biên soạn tài liệu.
Và sau đó thì tổ chức tập huấn cho cán bộ y tế tất cả các tuyến.
Để chúng ta có thể triển khai được vaccine theo đúng các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đích cuối cùng đó là chúng ta đảm bảo an toàn tiêm chủng cho các đối tượng.
Thế và theo kế hoạch thì ngày 29 tháng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ tổ chức tập huấn trực tuyến.
Cho tất cả các cơ sở y tế trong toàn quốc.
Về cái việc triển khai tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ từ 12 đến 17.
Tuổi. Thế và cái điểm khác biệt ở đây ấy,
Thì chúng ta biết là đối tượng là trẻ 12 đến 17 tuổi.
Do đó là trước hết là phải cần.
Phụ huynh học sinh hoặc là người giám hộ.
Phải ký vào cái phiếu đồng thuận tiêm chủng.
Đây là một điểm khác biệt so với đối tượng là người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên.
Cái thứ hai nữa.
Là cái công tác giám sát phản ứng sau tiêm chủng.
Xử trí phản ứng sau tiêm chủng.
Phải được nâng lên một mức.
Sẽ phải thực hiện chặt chẽ hơn.
Được quan tâm hơn.
Và ý thứ ba nữa.
Đó là phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ.
Cần phải phối hợp chặt chẽ hơn với cán bộ y tế.
Đặc biệt là trong cái công tác mà cung cấp các cái thông tin.
Về sức khỏe, về tiền sử của trẻ.
Để cán bộ y tế có đầy đủ các thông tin.
Và đưa ra các cái chỉ định phù hợp nhất.
Đến thời điểm này thì người dân đặc biệt quan tâm tới cái việc mà.
Theo dõi sức khỏe cho trẻ sau khi tiêm.
Đối với người lớn thì cũng có những yêu cầu rất là khắt khe.
Vậy thì đối với cái lứa tuổi từ 12 đến 17 thì có cái điểm gì không ạ? Khi mà triển khai tiêm vaccine.
Thì chúng ta phải thực hiện theo đúng cái quy định của Bộ Y tế.
Trong đó có cái việc là theo dõi, giám sát, xử trí phản ứng sau tiêm chủng.
Và để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi khi được tiêm vaccine.
Thì Bộ Y tế cũng đã có những cái chỉ đạo.
Cho ngành dọc tăng cường công tác giám sát, xử trí phản ứng sau tiêm chủng.
Và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng đã và đang phối hợp.
Với các đơn vị chuyên môn để tiến hành biên soạn tài liệu.
Và trong cái ngày tập huấn 29 tháng 10 này.
Cũng sẽ tập huấn cho cán bộ y tế tất cả các tuyến.
Về cái công tác mà giám sát xử trí phản ứng sau tiêm chủng. Thế và.
Có thể nói về mặt tổ chức thì Việt Nam chúng ta đã có rất nhiều kinh nghiệm.
Kinh nghiệm hơn 35 năm tiêm chủng.
Đặc biệt là kinh nghiệm triển khai vaccine covid từ tháng 3 đến bây giờ. Và.
Với những cái kinh nghiệm như vậy thì tôi nghĩ là Việt Nam chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng.
Cho cái công tác mà giám sát xử trí phần trăm tiêm chủng.
Và với cái yêu cầu cũng như cái mục đích.
Đó là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các cháu.
Người dân thì rất mong chờ có vaccine covid 19 cho trẻ em.
Tuy nhiên thì cũng không khỏi lo lắng về cái độ tuổi từ 12 đến 17 là khá nhạy cảm.
Vậy thì có lưu ý gì đối với các bậc cha mẹ khi mà.
Đang trong cái thời gian chuẩn bị như thế này.
Để đảm bảo là tất cả các trẻ em đều được tiếp cận với vaccine khi mà có vaccine triển khai.
Trước hết thì tôi xin chia sẻ cái sự lo lắng của các bậc phụ huynh khi mà.
Tiêm vaccine cho con em mình.
Tuy nhiên ở đây thì có mấy điểm mà cũng xin được chia sẻ với các bậc phụ huynh.
Thứ nhất đó là chúng ta đều biết hiện nay thì dịch bệnh Covid-19.
Tại Việt Nam vẫn đang còn diễn biến rất phức tạp.
Thế và bệnh Covid thì không có loại trừ ai cả.
Tất cả mọi đối tượng đều có nguy cơ.
Bị mắc bệnh.
Cái thứ hai.
Đó là hiện nay thì tại một số tỉnh thành.
Chúng ta vẫn đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Và rất nhiều trẻ em là không được đi học.
Phải học online trực tuyến.
Thế và cái việc học online trực tuyến này.
Thì nó cũng gây ra.
Rất nhiều các khó khăn.
Cho cả đối tượng học, cho cả thầy cô giáo.
Và cho các bậc phụ huynh.
Và cái thứ ba nữa.
Đó là việc triển khai tiêm vaccine cho trẻ em 12 đến 17 tuổi.
Thì đã được triển khai ở rất nhiều nước trên thế giới.
Cả các nước tiên tiến.
Tổ chức Thế giới cũng đã khuyến cáo.
Về cái việc triển khai tiêm vaccine này.
Và chúng ta có đủ bằng chứng.
Của vaccine khi tiêm cho trẻ em.
Cho nên là.
Ở đây tôi mong muốn các bậc phụ huynh chúng ta.
Hãy tin tưởng.
Đưa con em mình đi tiêm chủng.
Điều quan trọng đó là các bậc phụ huynh cần phải.
Tìm hiểu các cái thông tin.
Đồng thời là phối hợp chặt chẽ với cán bộ y tế.
Khi mà đưa con em mình đi tiêm chủng.
Khi mà khai báo cung cấp các cái thông tin.
Để cán bộ y tế.
Có đầy đủ các thông tin cần thiết, đưa ra các chỉ định phù hợp.
Một cái điểm nữa đó là.
Khi mà con em mình tiêm chủng rồi.
Thì các bậc phụ huynh cần phải theo dõi sát.
Tình trạng sức khỏe của trẻ.
Kịp thời thông báo.
Phối hợp với lại các cơ sở y tế.
Để xử trí kịp thời các trường hợp phản ứng sau tiêm chủng nếu có xảy ra.
Hầu hết là các địa phương đều đã kê khai đầy đủ.
Các danh sách lứa tuổi từ 12 đến 17.
Thế nhưng mà thông tin từ Bộ Y tế thì lại.
Tiêm cho trẻ trong tháng 11 này.
Bắt đầu từ độ tuổi 16 đến 17 trước.
Còn độ tuổi từ 12 đến 15.
Thì sẽ triển khai sang đầu năm 2025.
Đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thì có lý giải gì về điều này ạ?
Hiện nay thì theo kế hoạch.
Thì chúng ta sẽ triển khai.
Cho nhóm tuổi 12 đến.
Theo chỉ định của vaccine.
Tuy nhiên là.
Thực tế khi nó triển khai.
Thì chúng ta cũng sẽ.
Triển khai hạ cấp theo độ tuổi.
Ở đây chúng ta hiện nay.
Bên cạnh cái việc mà chúng ta.
Ưu tiên vaccine để tiêm cho.
Lứa tuổi trẻ em.
Thì chúng ta cũng vẫn phải đồng thời.
Phân bổ vaccine cho các địa phương.
Để tiếp tục tiêm trả mũi 2.
Cho những đối tượng mà đã được tiêm mũi 1.
Đồng thời là.
Bao phủ mũi.
Một cho.
mà trên đường
đồng thời là bao phủ mũi một
Tiêm chủng.
Cho nên là.
Tại thời điểm này.
Chúng ta cũng chưa có đủ.
Để có thể tiêm cho tất cả.
Các đối tượng mà chúng ta mong muốn.
Thế và cái thứ hai nữa là.
Chúng ta triển khai cho cái nhóm.
Học sinh phổ thông cấp 3 trước.
Để ưu tiên cho các em.
Sớm được quay trở lại trường.
Cũng như là chúng ta.
Theo dõi, giám sát.
Các cái phản ứng sau tiêm.
Trong thời gian chờ đợi vaccine.
Tiêm chủng cho trẻ em.
Thì.
Người dân vẫn nhất thiết.
là phải thực hiện
Các cái biện pháp 5K.
Phải không ạ?
Vâng, một lần nữa thì.
Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Công Luật.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn phóng viên Thu Hồng.
Và truyền hình An ninh TV.